Thành đã dự kiến cho học sinh trở lại trường vào đầu tháng 5. Hà Nội dự kiến cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đi học trước vào ngày 4 tháng 5 để đảm bảo giãn cách 1,5 m theo quy định của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo. Sau 2 tuần, học sinh các lớp còn lại từ khối 5 cho đến 12 cũng đến trường trở lại. Trẻ mầm non đến trường muộn nhất vào đầu tháng.
Trong khi đó, học sinh, sinh viên các cơ sở giáo dục tại tp hcm tiếp tục nghỉ cho đến hết ngày 3 tháng 5.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tham mưu phương án cho học sinh thành phố trở lại trường vào đầu tháng 5. Vẫn còn những trường hợp vì lợi nhuận không tuân thủ quy định tạm thời đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke để phòng chống dịch COVID-19. Mới đây nhất, Công an
Khi thấy có lực lượng chức năng đến kiểm tra thì chủ cơ sở đã yêu cầu các thanh niên tìm cách trốn.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đang tổ chức hoạt động kinh doanh có 8 thanh thiếu niên đang chơi trong cửa hàng.
Trong đó có ba người không đeo khẩu trang.
Vị trí các máy vi tính rất gần nhau, không đảm bảo khoảng cách 2 mét để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Dịch bệnh COVID-19 đã tác động không nhỏ đến đời sống sinh hoạt học tập của rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Khó có thể tưởng tượng được khi một gia đình phần lớn sống nhờ vào công việc lao động hàng ngày.
Thì nay phải ở nhà hoặc bị nghỉ việc.
Giữa những khó khăn ấy, lực lượng cảnh sát khu vực, công an phường ở nhiều địa phương của thành phố Đà Nẵng.
Đã có hàng trăm xuất quà kịp thời để gửi tặng, giúp đỡ bà con nhân dân vượt qua đại dịch dễ dàng hơn.
Hơn 2 tháng nay, bà Huỳnh Thị Phương Nhung, trú tại phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu.
Chẳng biết làm gì để có tiền ăn uống qua ngày.
Vốn là lao động chính trong nhà.
Bị tai nạn và phải nuôi thêm một con trai có bệnh thần kinh.
Khiến bà Nhung chẳng biết xoay sở ra sao.
Một trường hợp khác, vợ chồng bà Nguyễn Thị Kim Ánh phải dè sẻn từng đồng.
Khi dịch bệnh đến, chồng bà chẳng chạy được chuyến xe nào.
Nhận thấy những khó khăn của bà con nhân dân.
Cảnh sát khu vực đã tự đóng tiền lương hàng tháng để mua thêm gạo.
Mì tôm và nhu yếu phẩm thiết yếu trao tận tay các hộ.
Được hỗ trợ kịp thời, người dân không khỏi bồi hồi.
Mưa gió như thế này.
Mà các cháu đã đến đây thì thấy là quý quá rồi.
Không có gì hơn nữa hết.
Một miếng khi đói bằng gói khi no.
Khi mà đói á, mà cho ri là quý lắm rồi.
Không chỉ quan tâm đến những hộ nghèo trên địa bàn.
Hàng chục hộ dân có người thân từng vi phạm pháp luật.
Cũng được công an phường, cảnh sát khu vực chia sẻ.
Với những phần quà thiết thực chú đáo.
Anh Trần Đình Hoàng đang được tạm hoãn chấp hành án tại địa phương.
Gia đình thực sự xúc động.
Khi công an phường và các hội đoàn thể ghé thăm.
Công an phường đã quan tâm giúp đỡ cho bản thân em một món quà.
Để giúp đỡ em điều trị bệnh.
Trong thời gian được tạm hoãn thi hành án.
Và em cũng biết nói gì hơn.
Em và gia đình xin cảm ơn.
Bất chấp những cơn mưa lạnh từ phương Bắc.
Hàng trăm phần quà cho bà con nghèo.
Cứ thế được các chiến sĩ cảnh sát khu.
Vực mang đến trao tận tay cho từng hộ.
Vội đến, vội đi.
Các anh chỉ kịp gửi lời chào hỏi.
Chẳng chờ để nhận lời cảm ơn.
Vì vẫn phải khẩn trương thường trực.
Với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đà Nẵng cuối tuần.
Trong tiết trời se lạnh của thành phố.
Vẫn thấy ấm lên tình cảm của những chiến sĩ công an.
Dành cho người dân giữa mùa đông.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phát lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối với Nguyễn Mạnh Huyền.
Tức Sáu Sị, 40 tuổi.
Trú tại xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ án này, công an huyện Xuyên Mộc.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Người anh trai của Huyền.
Là Nguyễn Thanh Hùng, 46 tuổi.
Và Nguyễn Thanh Cường, 44 tuổi.
Cùng với Huỳnh Ngọc Tú, Lê Thanh Hưng.
Cùng chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó Huyền xảy ra mâu thuẫn.
Với ông Huỳnh Vũ Phong.
Khi thấy ông Phong lên xe ô tô về nhà nghỉ Phúc An.
Tại xã Phước Tân thì Huyền và Tú.
Đã đuổi theo, đồng thời gọi điện cho Hưng.
Nhờ gọi thêm người ra hỗ trợ.
Hưng đã tiếp tục gọi cho Cường, Hùng.
Cùng với hai người khác hiện chưa rõ lai lịch.
Sau đó nhóm của Huyền kéo đến.
Nhà nghỉ Phúc An thì gặp ông Phong.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát.
Hậu quả ông Phong bị thương tích 30% sức khỏe.
Sau khi gây án.
Các đối tượng Huyền, Minh và Tuấn đã bỏ trốn.
Cơ quan công an kêu gọi Nguyễn Mạnh Huyền.
Và các đối tượng liên quan đến vụ án.
Nhanh chóng ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Công an huyện Gò Dầu phối hợp cùng công an.
Xã Bào Đồn, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bắt quả tang đối tượng Trần Văn Nhớ.
Sinh năm 1980, ngụ tại ấp.
Suối Cao A, xã Phước Đông, huyện Gò Dầu.
Đang làm cái cho hàng chục đối tượng.
Lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền.
Khi phát hiện lực lượng công an.
Thì rất nhiều đối tượng đã lợi dụng.
Trời tối để tẩu thoát.
Lực lượng công an bắt giữ được 7 đối tượng.
Thu giữ gần 85 triệu đồng, 8 điện thoại di động.
Và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Sòng bạc này do đối tượng Nguyễn Văn Bự đứng ra tổ chức.
Hàng ngày Bự liên lạc.
Với những người chơi bạc hẹn gặp nhau.
Tại một quán cà phê.
Tập đông đủ thì Bự cho người chở những đối tượng chơi.
Vào điểm đã chọn là vườn cao su.
Vườn nhãn, vườn sầu riêng.
Có đặc điểm là vắng người, xa khu dân cư.
Đường đi lại khó khăn để tránh.
Sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Ngoài ra, Bự còn thuê Bùi Thế Anh.
Và Phan Khoa Đăng.
Làm người cảnh giới đưa đón người chơi đến điểm hẹn.
Với tiền công từ 300.000 đến 1 triệu đồng một ngày.
Hiện nay công an huyện Gò Dầu.
Ra quyết định tạm giữ hình sự.
Năm đối tượng là Trần Văn Nhớ, Bùi Thế Anh.
Phan Khoa Đăng và Nguyễn Văn Tuấn.
Nguyễn Thị Nương về hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Vừa ban hành công văn về việc.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thành phố Hà Nội yêu cầu.
Tất cả các đơn vị vận tải.
Tập trung nâng cao chất lượng phục vụ hành khách.
Đổi mới phương thức bán vé niêm yết.
Giá vé công khai theo tuyến.
Ngăn chặn việc đầu cơ, tăng cường công tác.
Giám sát, kiểm tra và xử lý nghiêm.
Các trường hợp lái xe không tuân thủ.
Giải tỏa các bến xe hoạt động trái phép.
Xử lý rứt điểm các vi phạm lòng đường.
Lề đường, hè đường và hành lang an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đối với loại hình vận chuyển hàng hóa.
Nguy hiểm, dễ cháy nổ.
Tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Lực lượng chức năng cũng đã thành lập.
Các tổ liên ngành tuần tra phát hiện.
Và xử lý nghiêm các phương tiện không đảm bảo.
Phòng chống dịch và vi phạm luật giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cung cấp.
Số điện thoại đường dây nóng và công bố.
Rộng rãi để tiếp nhận các ý kiến.
Phản ánh của cơ quan, đơn vị và người dân.
Về vận tải, an toàn giao thông.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Lê Phương.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Hòa Tự, xã Ninh Bình.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội giết người.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Khánh Hòa cũng ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại 88/1 Vạn Hòa.
Phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m70.
Và có sẹo thẳng 1 cm.
Cách 3 cm sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Canh Hoạch, xã Trung Dũng.
Huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ninh Hòa.
Tỉnh Khánh Hòa về tội vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
69 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.